Mưa lớn kèm theo dông lốc đã làm hơn 100 căn nhà bị sập tốc mái vào ngày hôm qua 23 tháng 7 tại tỉnh Đồng Tháp.
Trong đó có 4 căn nhà sập hoàn toàn và 18 căn nhà bị tốc mái.
Trước tình hình trên, lãnh đạo huyện Hồng Ngự và các ngành đoàn thể địa phương đã đến thăm hỏi, động viên.
Trao tiền hỗ trợ bước đầu cho những hộ có nhà sập hoàn toàn để người dân khắc phục sửa chữa nhà ổn định cuộc sống.
Như vậy chỉ hơn một tuần, tại tỉnh Đồng Tháp, mưa kèm theo dông lốc đã gây ảnh hưởng hơn 300 căn nhà.
Tổng thiệt hại ước tính hàng tỷ đồng.